Kính thưa quý vị, quý vị đang theo dõi chuyên mục tạp chí đối ngoại phát sóng trên kênh Truyền hình Nhân dân. Ladies and gentlemen, you are watching the Foreign Affairs magazine on Nhân Dân Television. Thưa quý vị, một trong những kênh ngoại giao quan trọng góp phần khẳng định vị thế của những tri thức Việt Nam trên trường quốc tế, đó chính là Ngoại giao kênh 2, nơi những học giả chia sẻ những nghiên

Chúng tôi xin kính mời quý vị cùng gặp gỡ Phó Giáo sư Tiến sĩ Đỗ Thị Thu Hằng, Viện trưởng Viện Báo chí, Học viện Báo chí và Tuyên truyền.
Nơi đào tạo, bồi dưỡng nguồn nhân lực báo chí truyền thông cho đất nước và đội ngũ lãnh đạo quản lý báo chí truyền thông cho hệ thống chính trị.
Và câu chuyện trăn trở trong đào tạo ra những thế hệ nhà báo trong thời kỳ 4.0, bắt kịp với trình độ quốc tế và tích cực hoạt động trong lĩnh vực đối ngoại. In today's Vietnam Stories section, we would like to invite you.
chúng tôi xin kính mời quý vị cùng gặp gỡ phó giáo sư tiến sĩ đỗ thị thu hằng viện trưởng viện báo chí học viện báo chí truyền thông cho đất nước và đội ngũ lãnh đạo quản lý báo chí truyền thông cho đất nước và tích cực hoạt động trong lĩnh vực đối ngoại

End of the notable news stories from the past week. Now please meet with Associate Professor Dr. Do Thi Thu Hằng, Head of the Institute of Journalism under the Academy of Journalism and Communication in Vietnam Stories. Phó giáo sư tiến sĩ Đỗ Thị Thu Hằng, sinh ngày 1 tháng 12 năm 1969, Viện trưởng Viện Báo chí, Học viện Báo chí và Tuyên truyền.
Chuyên gia tư vấn truyền thông cho các cơ quan chính phủ, phi chính phủ, doanh nghiệp.
Từ tháng 11 năm 1993 đến tháng 1 năm 2019, công tác tại khoa báo chí, Học viện Báo chí và Tuyên truyền.
Từ tháng 3 năm 2019 đến nay, công tác tại Viện Báo chí, Học viện Báo chí và Tuyên truyền. Lời đầu tiên xin được chân thành cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Đỗ Thị Thu Hằng đã dành thời gian cho truyền hình Nhân dân. Vâng.
học viện báo chí học viện báo chí và tuyên truyền
Quả đó thì báo chí nói chung và đặc biệt là báo chí trong lĩnh vực đối ngoại nói riêng thì có đóng góp không nhỏ. Vậy thì bà chia sẻ cái niềm tự hào này như thế nào? Có thể nói rằng là khi mà ở một là với vị trí là một người làm công tác nghiên cứu và là một nhà báo, khi đến dự các cuộc hội thảo hoặc là những cái khóa đào tạo ở các nước tiên tiến, ví dụ như là ở Áo, ở Hoa Kỳ hay là ở Hàn Quốc.
Thì chúng tôi đều cảm nhận được cái niềm tự hào của những người mà làm báo đại diện cho cái giới báo chí Việt Nam khi mà tham gia những cái hoạt động ở đây.
Có thể nói rằng là báo chí Việt Nam đã đưa được hình ảnh của Việt Nam ra các nước trên thế giới.
Và đồng thời là những người làm báo Việt Nam cũng đã góp phần tạo ra cái tiến trình thúc đẩy cái tiến trình hội nhập của Việt Nam mạnh mẽ hơn.
Giúp chúng ta có thể học hỏi và dần bắt kịp những cái xu thế phát triển của khoa học công nghệ trên toàn thế giới.
Và tất cả cái tiến trình về để khẳng định cái giá trị văn hóa dân tộc của Việt Nam cũng có những cái tiến triển rất mạnh mẽ nhờ cái sự góp công của báo chí Việt Nam.
Vậy thì nếu như chúng ta nói riêng về công tác nghiên cứu cũng như là đào tạo báo chí thì có đóng góp như thế nào trong công cuộc phát triển đất nước ạ?
Có thể nói rằng là.
Đào tạo báo chí là cái phương pháp mang tính chất căn cốt và cũng đồng thời là cái phương pháp mà đòi hỏi cái sự cập nhật, cái tính hiện đại ở mức độ cao nhất.
Và cái chất lượng đào tạo, cái phương pháp đào tạo và phương pháp tiếp cận trong nghiên cứu đào tạo thì nó sẽ quyết định cái chất lượng nguồn nhân lực của một nền báo chí truyền thông ở một quốc gia.
Vừa rồi trong phần chia sẻ của mình thì bà có nhắc tới câu chuyện tức là đã được.
Tham gia vào những diễn đàn khoa học quốc tế, thậm chí là có những cái bài viết được đăng trên những tạp chí uy tín trên thế giới.
Vậy thì khi mà được giao lưu và được học hỏi từ những đối tác nước ngoài như vậy thì bà cho rằng là chúng ta thu hoạch được gì?
Bản thân tôi thì tôi cho rằng là những cái việc học hỏi đấy cho chúng ta rất nhiều những cái điểm mới và cái cách nhìn nhận mới.
Lấy ví dụ như là nói về vai trò của.
Của đào tạo và nghiên cứu báo chí thì nó luôn luôn đi kèm với nhau.
Chẳng hạn như khi tôi tới Đại học Viên, Đại học Tổng hợp Viên ở Áo, hay là đến trường Đại học California Davis, Hoa Kỳ.
Hay nữa là khi tham gia những cái chương trình nghiên cứu của KOICA Hàn Quốc thì tất cả những cái nơi này họ đều phải.
Tất cả các chính sách về đào tạo báo chí.
Hay là tất cả những cái chương trình về đào tạo báo chí từ cái bậc thấp nhất cho đến bậc cao nhất thì họ đều phải dựa trên các nền tảng của những cái nghiên cứu về thực tiễn.
Nghiên cứu thực tiễn và nghiên cứu về các khung lý thuyết về báo chí truyền thông.
Và trên cơ sở đó thì họ mới duyệt những cái chương trình đó.
Chứ không tự xây dựng những cái chương trình mà không có bất cứ một cái cơ sở đầy đủ nào về mặt khoa học.
Và đấy là cái điểm thu hoạch thứ nhất.
Điểm thu hoạch thứ hai nữa là.
Cái nghiên cứu báo chí truyền thông là nghiên cứu mà mang tính toàn cầu.
Chứ không đơn thuần chỉ là nghiên cứu ở từng quốc gia hay từng địa phương.
Nhưng tính quốc gia và địa phương ấy thì là một cái tham chiếu rất quan trọng.
Khi mà người ta xem xét cái khung lý thuyết về một cái mảng lý thuyết nào đó về báo chí truyền thông.
Nói như vậy thì có nghĩa là không chỉ giúp quảng bá hình ảnh Việt Nam ra bạn bè thế giới.
Mà thậm chí là báo chí cũng có thể góp phần.
Tạo được cái sự đồng thuận cũng như là tin tưởng của nhân dân trong và ngoài nước.
Và nâng tầm vị thế Việt Nam trên trường quốc tế.
Vậy thì không biết được rằng là trong thời gian tới thì viện sẽ có những kế hoạch hợp tác quốc tế như thế nào ạ?
Trước tiên là chúng tôi vẫn duy trì những mối quan hệ đối với các đối tác truyền thống.
Để nâng cao năng lực cho đội ngũ giảng viên, nghiên cứu viên của viện.
Bởi vì từ trong lịch sử 57 năm qua.
Thì chúng tôi vẫn có rất nhiều những cái mối quan.
Hệ hợp tác quốc tế với rất nhiều dự án khác nhau.
Ví dụ như là dự án báo chí với quyền trẻ em được thực hiện với cứu trợ trẻ em.
Trong vòng 10 năm.
Cho chúng tôi những cái kiến thức, những cái kinh nghiệm.
Đồng thời là tạo sự lan tỏa rất mạnh mẽ.
Với cái dự án của chúng tôi trên toàn lãnh thổ Việt Nam.
Thì nay thì chúng tôi có thể phát triển thêm khác nữa.
Những đối tác này thì sẽ là những người mà hỗ trợ một cách tổng thể.
Và có sự hợp tác hai bên.
Trong cái việc là phối hợp vừa nghiên cứu vừa triển khai những cái dự án về đào tạo.
Nghiên cứu đào tạo và ứng dụng các lý thuyết về khoa học báo chí truyền thông.
Trong các lĩnh vực cụ thể ở Việt Nam.
Lấy ví dụ như là cái dự kiến của chúng tôi về việc rằng là đào tạo.
Có những cái đề án về đào tạo đội ngũ lãnh đạo quản lý báo chí Việt Nam.
Thì đang trong cái giai đoạn chuẩn bị.
Và rất nhiều những cái dự kiến khác.
Ví dụ như nghiên cứu về lịch sử báo chí Việt Nam.
Nghiên cứu về hệ thống dữ liệu.
Và đặc biệt là nghiên cứu về cái mảng.
Nghiên cứu và phát triển các chương trình về báo chí truyền thông số.
Là một trong những chiến lược đào tạo.
Đồng thời là nó đáp ứng cái nhu cầu đang rất là lớn.
Về nguồn lực báo chí truyền thông ở Việt Nam hiện nay.
Bà vừa nhắc tới câu chuyện truyền thông số.
Vậy thì bà có thể chia sẻ cụ thể hơn về kế hoạch đào tạo.
Nguồn nhân lực.
Để làm sao chúng ta đào tạo ra được những nhà báo trong thời kỳ 4.
Bắt kịp được với công nghệ thế giới.
Và đặc biệt là có thể hoạt động tốt hơn trong lĩnh vực truyền thông đối ngoại.
Hiện nay trong cái quá trình đào tạo ấy.
Thì chúng ta có thể đào tạo căn bản ngành này.
Sau đó lại tiếp tục học tiếp ở những ngành tiếp theo.
Nói cách khác là đào tạo trong báo chí truyền thông hiện nay.
Không phải ta chỉ có một bằng đại học là đủ.
Và cái việc học đấy là học cả đời.
Và chúng ta hoàn toàn có thể.
Khi chúng ta có một cái bằng đại học.
Với những cái kiến thức căn bản.
Hoặc là báo chí.
hoặc là truyền thông đại chúng
Hoặc là truyền thông đa phương tiện.
Hoặc là một cái ngành báo chí truyền thông nào đó.
Thì sau đó chúng ta có thể tiếp cận.
Nếu muốn làm trong lĩnh vực số.
Để phát triển ở nghiêng về nội dung số.
Thì nên là học tiếp những cái khóa ngắn hạn.
Hoặc là bằng thứ hai của ngành truyền thông đa phương tiện.
Thì đấy là cái chiến lược đào tạo.
Ở bậc cử nhân.
Còn tiếp theo thì.
Bậc thạc sĩ và bậc nghiên cứu sinh.
Thì chúng tôi luôn luôn có những cái dự án.
Và những cái khung đề tài.
Mở để cho các học viên.
Và các nghiên cứu sinh để có thể tiếp cận.
Và trong cái bố cục chương trình.
Sau đại học của ngành báo chí.
Thì chúng tôi.
Luôn có những cái học phần.
Ví dụ như là báo chí dữ liệu.
Báo chí đa nền tảng.
Truyền thông số.
Kỹ thuật và công nghệ truyền thông số.
Thì đấy là những cái.
Những cái học phần mà.
Có thể nói là.
Gần như là bắt buộc.
Bất cứ một học viên nào.
Sau đại học.
Từ học viên cao học lẫn nghiên cứu sinh.
Thì đều phải có những nền tảng.
Căn bản nhất.
Về kiến thức về truyền thông số.
Để có thể giải quyết những vấn đề.
Trong các nhiệm vụ mà.
Cái khóa học đó đặt ra.
Cũng như là các nhiệm vụ.
Mà cuộc sống và nghề nghiệp của họ đang đặt ra.
Khi mà họ ra trường.
Làm báo thì đã khó khăn rồi.
Thế nhưng mà những người mà làm báo.
Và hoạt động trong lĩnh vực đối ngoại.
Thì có lẽ là.
Còn những khó khăn riêng.
Rõ ràng là bây giờ.
Thì chúng ta mở cửa.
Và hội nhập quốc tế ngày càng sâu rộng.
Thì đó cũng là một mảnh đất màu mỡ.
Dành cho những người làm công tác thông tin đối ngoại.
Nhưng mà làm thế nào?
Để có thể tiếp cận.
Cũng như là đưa tin.
Đúng định hướng.
Thì không dễ dàng.
Vậy thì theo bà.
Những người làm báo.
Và đặc biệt là những người làm báo.
Trong lĩnh vực đối ngoại.
Cần yêu cầu những phẩm chất gì?
Trước tiên là nói về năng lực đã.
Khi ta nói đến đối ngoại.
Thì ta cứ nghĩ là đến ngoại ngữ.
Ngoại ngữ thì vô cùng cần.
Ngoại ngữ giỏi.
Là điều mà cần đầu tiên.
Nhưng mà ngoại ngữ giỏi.
Mới chỉ là cái điều kiện.
Ban đầu thôi.
Bởi lẽ là nói cái gì.
Và nói như thế nào?
Phục vụ ai?
Đối tượng như thế nào?
Lúc đó mới cái.
Quyết định cái kết quả.
Của chúng ta.
Vì vậy là.
Có thể nói là cái thách thức.
Đối với những người làm báo đối ngoại.
Là rất lớn.
Cái thách thức đầu tiên ấy.
Là thách thức về.
Phải xác định được chính xác.
Mục tiêu, tính chất.
Cái bản chất của báo chí đối ngoại.
Nó gắn với lợi ích của quốc gia.
Nó gắn với lợi ích của.
Như thế nào.
Và nó gắn.
Bó trực tiếp.
Một đất nước.
Của một cái nền kinh tế xã hội.
Của một cái nền tảng văn hóa.
Và nó phải.
Nó phải gắn với.
Của văn hóa Việt Nam.
Thế khó nhất.
Ở chỗ như vậy.
Cũng là một cái tin bài.
Ta cứ nghĩ là.
Báo chí đối ngoại.
Có nghĩa là.
Ta hướng ra thế giới.
Thế giới thì quá rộng lớn.
Vì vậy là.
Phải xác định được mục tiêu đích.
Hay người ta gọi là công chúng đích.
Và cái công chúng ấy.
Như thế nào?
Thì lại quá là mơ hồ.
Nếu mà chúng ta không.
Một cách đầy đủ.
Và không có những cái nền tảng.
Về văn hóa.
Và nữa là.
Nó đâu có phải đơn thuần.
Chỉ là văn hóa.
Nó còn là chính trị.
Là kinh tế.
Hay nói khác là.
Cái kiến thức nền tảng.
Đối với cái người.
Báo chí đối ngoại.
Là yêu cầu.
Rất là rộng. Nhưng mà.
Lại phải rất tập trung. Bởi vì là.
Bao la như vậy.
Nó lại không tập trung.
Nó không thể hiện được.
Trong tác phẩm của mình.
Thì lại không được.
Những yêu cầu như là.
Bản lĩnh chính trị vững vàng.
Hay là lòng yêu nước.
Đó chính là.
Quan trọng nhất.
Bởi lẽ là.
Ta có thể.
Làm truyền thông.
Cho một cái cơ quan tổ chức.
Cơ quan tổ chức đó.
Nếu chúng ta làm.
Bất cứ một ai.
Mà chúng ta nghĩ rằng.
Chúng ta đang làm.
Nếu chúng ta nhìn thấy.
Tất cả những việc chúng ta làm.
Nền kinh tế.
Để phục vụ.
Lý tưởng nào đó.
Để phục vụ.
Chúng ta sẽ khác.
Nói cách khác là.
Nếu tôi có một cái.
Lý tưởng nghề nghiệp.
Nếu tôi xác định.
Và tôi có một cái.
Thế giới quan.
Có một cái.
Nhân sinh quan.
Có một.
Có một cái.
Lý tưởng nghề nghiệp.
Thì nó sẽ.
Tất cả những cái.
Mà chúng ta.
Từ cái cách mà.
Từ cái việc là tôi gặp gỡ, tôi phỏng vấn.
Ai, tôi hỏi những câu hỏi như thế nào và tôi xử lý dữ liệu.
Ra làm sao?
Câu chữ như thế nào.
Nói như thế nào?
Cái vị thế.
Của Việt Nam.
Của chúng ta.
Nói như thế nào?
Thì làm cho.
Người ta cảm thấy xấu hổ.
Đọc những phần đấy.
Thấy rằng không được.
Tất cả những cái điều ấy.
Có thể là.
Bắt nguồn từ năng lực.
Chủ yếu là.
Do những cái yếu tố.
Vậy bà có thể chia sẻ.
Về kinh nghiệm.
Cũng như là.
Phương pháp nghiên cứu.
Của cá nhân mình.
Để thế hệ trẻ.
Có thể hiểu hơn.
Và phát huy được.
Truyền thống tốt đẹp.
Về kinh nghiệm mà.
Thế như này.
Trong nghiên cứu.
Cái điều quan trọng nhất.
Coi cái việc.
Là một cái công việc.
Rất là nghiêm túc. Nếu chúng ta nghiên.
Mà chúng ta chỉ.
Ở chỗ khác.
Và chúng ta tổng hợp lên.
Đấy không phải.
Được coi là.
Chúng ta nghiên cứu.
Là chúng ta phải.
Và tìm kiếm.
Các chuyên gia khác nhau.
Những cái chiều khác nhau.
Chúng ta không thể.
Sáng tạo ra dữ liệu.
Mà chúng ta muốn.
Nghiên cứu tốt.
Thì chúng ta phải.
Có dữ liệu tốt.
Cái điều mà chúng tôi tâm đắc nhất.
Ở chỗ là.
Tất cả các nghiên cứu đó.
Đều chỉ là.
Những tham chiếu.
Khi chúng ta nghiên cứu.
Phác thảo cái mô hình.
Ở Việt Nam.
Thì chúng ta phải.
Vào mục tiêu.
Vào lợi ích.
Vào thực tiễn.
Cái nền báo chí truyền thông.
Của chúng ta hiện nay.
Cái cơ sở hạ tầng.
Nguồn lực con người.
Ở Việt Nam.
Chứ không thể.
Kể cả các nước tiên tiến nhất.
Mang về ứng dụng.
Thiếu thẩm định.
Về thực tiễn.
Và tôi cho rằng là.
Đấy là một trong những cái điều.
Mà tôi rút ra.
Tôi nghiên cứu.
Với một cái.
Đề tài cụ thể.
Xin cảm ơn.
Những chia sẻ của bà.
chương trình của chúng ta
Ngày hôm nay.
Và có lẽ là bây giờ.
Thì các bạn đang.
Rất là muốn đặt câu hỏi.
Dành cho vị khách mời.
Của chúng ta rồi ạ.
không biết là bà
Đã sẵn sàng chưa ạ?
Các em có thể.
Nếu như có câu hỏi.
Muốn dành cho vị khách mời.
Của chúng ta.
Xin mời em.
Em chào cô.
Em chào chị ạ.
Em tên là.
Hoàng Thùy Dương.
Là sinh viên.
Báo mạng điện tử.
Của Học viện Báo chí và Tuyên truyền.
Hôm nay em có một câu hỏi.
Muốn hỏi cô.
Viện Báo chí.
Thì đã có.
Những chuẩn bị gì?
Cho công tác tuyển sinh.
của năm hai nghìn mười chín
Xin cảm ơn cô.
Bắt đầu từ tháng 4.
Các cơ sở đào tạo.
Đều phải.
Tham gia vào.
Các hoạt động.
Công tác tuyển sinh.
Công tác tuyển sinh.
Rất là quan trọng.
Là sẽ chọn.
Thích hợp nhất.
Được đầu vào.
Thì quá trình đào tạo.
Sẽ rất là thuận lợi.
Đầu ra.
Sẽ rất là tốt.
Viện Báo chí chúng tôi.
Rất là quan tâm.
Rất là kỹ càng.
Cho cái việc.
Tư vấn tuyển sinh.
Trong tư vấn tuyển sinh.
Chú trọng nhất.
Cái việc là.
Đầy đủ chính xác.
Của cái việc tuyển sinh ấy.
Và cái ngành học đấy.
Tư vấn tuyển sinh.
Vừa hướng nghiệp.
Người ta phải chọn.
Phải làm sao?
Đấy chọn được.
Thật sự đam mê.
Thật sự hiểu.
Cái nghề đó.
Ở chúng ta.
Biết rằng là.
Không phải vui chơi.
Không phải là.
Khắp nơi đó.
Có rất nhiều những cái giá trị và những cái sứ mệnh, nhưng đồng thời nó đòi hỏi mỗi người.
Hy sinh nhất định.
Xin mời câu hỏi tiếp theo.
Chị mời em.
Em chào cô ạ.
Em là Đỗ Thị Thúy Hằng.
Sinh viên năm 2.
Học viện Báo chí và Tuyên truyền.
Cô có thể chia sẻ cho.
Cho chúng em.
Về việc thay đổi.
Từ khoa báo chí.
Sang viện báo chí.
Lợi ích như thế nào?
Từ sự thay đổi đó.
Em cảm ơn cô ạ.
Của Thúy Hằng, cái sự thay đổi.
Viện báo chí.
Từ khoa báo chí.
Thành viện báo chí.
Nói ngắn gọn thế này.
Khoa báo chí.
Được thành lập.
Cùng với sự ra đời.
Trường Tuyên huấn Trung ương.
Học viện Báo chí Tuyên truyền.
Nói cách khác là.
Khoa báo chí đã có.
Khoa báo chí.
Vừa nghiên cứu về.
Cái chức năng.
Cho tới giờ.
Tiếp nối cái truyền thống ấy.
Khoa báo chí.
Sáp nhập cùng với.
Viện nghiên cứu.
Viện báo chí.
Chức năng nhiệm vụ.
Cái sự thay đổi.
Khá rõ rệt. Mỗi một cái sự biến đổi đều đem lại lợi ích cho sinh viên.
Sinh viên là người được hưởng lợi ích đầu tiên cho tất cả những cái hoạt động đào tạo và nghiên cứu đó. Vì vậy là có thể nhiều, có thể ít, có thể là ngay lập tức.
Có thể là trong tương lai thì mỗi một sinh viên của Viện Báo chí đều được hưởng lợi.
Ở rất nhiều cấp độ khác nhau. Và trước tiên là được hưởng lợi từ cái nội dung.
Phương thức tổ chức đào tạo của Viện Báo chí khi đã có được trang bị những cái công cụ mới.
Khi được trang bị những hệ thống mới và cái chức năng nhiệm vụ mới.
Xin cảm ơn những chia sẻ của Phó Giáo sư Tiến sĩ Đỗ Thị Thu Hằng.
Và một lần nữa cũng cảm ơn bà đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.
Kính chúc bà sức khỏe, hạnh phúc và thành công.
Quý vị vừa theo dõi tiểu mục Chuyện Việt Nam và tiếp theo như thường lệ.
Tiểu mục Việt Nam yêu thương xin mời quý vị cùng theo dõi câu chuyện của những người con đất Việt.
Lần đầu tiên được tham dự lễ giỗ tổ Hùng Vương được.
chuyện việt nam yêu thương được tổ chức tại thái lan
Chùa Khánh An tại tỉnh Udon Thani, Thái Lan.
Từ rất sớm, đông đảo bà con người Việt sinh sống tại đây đã có mặt để tham dự lễ giỗ tổ Hùng Vương.
Trong đó có anh Piyapong.
Một người Việt thế hệ thứ tư tại Thái Lan.
Mẹ tôi là người Việt, tôi sinh ra và lớn lên tại Thái Lan.
Mẹ đã nói với tôi về lễ giỗ tổ và chắc chắn rồi tôi đã tham gia.
Tôi được gặp rất nhiều người Việt tại đây và cả những người bạn đến từ Việt Nam.
Chương trình đã giúp tôi hiểu thêm nhiều về văn hóa Việt Nam.
Tại buổi lễ, Đại sứ Nguyễn Phú Bình đã đại diện Ban vận động dự án Ngày Quốc tổ Việt Nam toàn cầu.
Trao tặng tượng vua Hùng cho Hội người Việt.

Đây là lần đầu tiên những người Việt sinh sống tại Thái Lan được tham dự lễ giỗ tổ Hùng Vương ngay tại nước sở tại.
Được tự tay sắp lễ vật, thắp nén hương thơm tưởng nhớ công ơn của vua Hùng.
Lần đầu tiên tôi được vào dự cái giỗ tổ Hùng Vương đấy của nước Việt Nam.
Cái này là cái sự được vinh dự và được cảm thấy rằng được về nghĩ tới cái cội nguồn của đất nước Việt Nam của mình.

Tộc có nhiều cái lịch sử mà mình phải chia sẻ và tìm hỏi nó nhiều. Đây là rất rất là mừng.
Lễ giỗ tổ Hùng Vương không chỉ đóng vai trò quan trọng trong việc gìn giữ một phong tục truyền thống Việt Nam.
Mà còn tạo chiếc cầu nối quảng bá văn hóa truyền thống đến những người dân sở tại.
Đại diện Hội người Việt tại Udon Thani cho biết, hội sẽ tiếp tục phối hợp với Hội liên lạc với người Việt Nam ở nước ngoài.
Các cơ quan đại diện ngoại giao Việt Nam tại Thái Lan.
Để tổ chức chương trình một cách thường niên.
Tôi rất mừng là Hội liên lạc với người Việt Nam ở nước ngoài.
Đặc biệt là các thành viên trong ban quản lý dự án Ngày Quốc tổ Việt Nam toàn cầu.
Đã có một cái sáng kiến, đây tôi hiểu là một sáng kiến nhưng mang tính tâm linh văn hóa rất là cao.
Đây là một trong những hoạt động có tính mang tính rất là cụ thể.
Về cái công tác tuyên truyền, quảng bá văn hóa, hình ảnh con người Việt Nam.
Và mang cái đặc sắc Việt Nam cho kiều bào ở trên toàn thế giới. Đây là một cái điểm nhấn.
Nhưng mà tôi cũng hiểu đây cũng sẽ là một cái điểm khởi đầu rất là quan trọng và tôi hy vọng từ.
Năm tới nó sẽ lan tỏa không những ở trên toàn Vương quốc Thái Lan mà lan tỏa ra các những nơi khác.
Có kiều bào ta đang sinh sống. Đông đảo bà con người Việt tại Thái Lan và một số kiều bào đến từ Lào.
Malaysia, Singapore, Canada, Cộng hòa Séc và đoàn đại biểu Hội liên lạc với người Việt Nam ở nước ngoài.
Đã thăm khu di tích tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh tại Udon Thani. Trong tháng 4,
Chương trình Ngày Quốc tổ Việt Nam toàn cầu sẽ tiếp tục được tổ chức tại Nhật Bản, Canada và nhiều quốc gia khác.
Thưa quý vị, chương trình tạp chí đối ngoại tuần này của Truyền hình Nhân dân cũng xin được tạm dừng tại đây.
Ladies and gentlemen, that is the end of Foreign Affairs Magazine by Nhan.
Dân Television for this week. Chúng tôi rất mong nhận được sự góp.
Góp ý và trao đổi của quý vị khán giả cũng như những lời nhắn nhủ cho những người ở xa thông qua địa chỉ Facebook Truyền hình Nhân dân.

hei thì chào mừng đợi tema cameo của chúng tôi trong kênh chương trình junge nhân dân
gmail.com. Or via our email address at tapchidn@gmail.com. Xin kính.